Đà Nẵng đã cách ly y tế trên 23 trường hợp.
Nhu cầu cung cấp vật tư y tế và lương thực thực phẩm lớn đã gây áp lực cho đội vận chuyển chủ lực của ngành y tế.
Trước tình hình trên, nhiều cá nhân đơn vị tại Đà Nẵng đã tình nguyện nhận vận chuyển miễn phí nhu yếu phẩm.
Đưa những tấm lòng thiện nguyện từ khắp mọi miền đất nước chia sẻ với người dân, cán bộ, đội ngũ y bác sĩ.
Hay những người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố.
Từ đầu mùa dịch đợt 1 đến nay, anh Phạm Quang đã cùng nhóm thiện nguyện tổ chức hàng trăm chuyến hàng chở gạo.
Trứng, mì tôm cùng hơn 15 suất cơm miễn phí phục vụ đội ngũ y bác sĩ người dân khu vực cách ly phong tỏa.
Vất vả mệt mỏi nhưng điều anh nhận lại là niềm vui trong cuộc sống.

từ đầu mùa dịch đợt một đến nay anh phạm quang đã cùng nhóm thiện nguyện tổ chức hàng trăm chuyến hàng chở gạo

20 ngày qua, câu lạc bộ xe bán tải Navara đã hoạt động hết công suất.
Nhu yếu phẩm được 15 thành viên luân phiên vận chuyển, không kể ngày đêm.
Miễn là đội nhận được yêu cầu hỗ trợ, các thành viên lại nhận nhiệm vụ và sẵn sàng lên đường.

Những chuyến đường rất xa về cũng mệt mỏi, nhưng mà sáng dậy thì 8 giờ anh em đã có mặt và sóc là có những chuyến hàng gần 4 5 giờ sáng.
Những chuyến xe mang nặng nghĩa tình là cách gọi trìu mến mà người Đà Nẵng dành cho những bác tài không ngại hiểm nguy xông pha vào tâm dịch.
Họ là những người hùng chuyên chở yêu thương, tình cảm và tấm lòng của nhân dân từ khắp mọi miền Tổ.
đến với cán bộ chiến sĩ đồng bào nơi tuyến đầu chống dịch